Tỉnh Đồng Nai được xem là một trong những tỉnh đi đầu về cả nước về phát triển công nghiệp.
Thu hút khoảng 1,2 triệu công nhân lao động.
Nên những năm qua, tổ chức công đoàn trên địa bàn tỉnh luôn đồng hành cùng người lao động.
Góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đất nước.
Đặc biệt tại các doanh nghiệp FDI có đông công nhân.
Vai trò vị trí của tổ chức công đoàn ngày càng được khẳng định.
Những công nhân có hoàn cảnh khó khăn được tổ chức công đoàn quan tâm.
Dành tặng những phần quà ý nghĩa vào các dịp lễ Tết.
Đó chỉ là một trong những hoạt động được công đoàn công ty trách nhiệm hữu hạn Pouchen Việt Nam.
Doanh nghiệp 100% vốn FDI có hơn 18.000 công nhân thường xuyên được tổ chức.
Phối hợp với công đoàn tổ chức nhiều hoạt động. Trong một năm có nhiều hoạt động, ví dụ quốc tế phụ nữ có tổ chức nấu ăn, còn người thiếu niên.
Tháng 6 còn có tổ chức công ty có một trường mầm non bông hoa nhỏ.
Phối hợp với công đoàn tạo điều kiện tổ chức hoạt động cho con có công nhân.
Còn Trung thu có tặng quà, còn cuối năm còn có tổ chức hoạt động cho công nhân trò chơi.
Tỉnh Đồng Nai hiện thu hút 43 quốc gia, vùng lãnh thổ đến đầu tư.
với tổng số vốn gần ba mươi tỷ usd

Tổ chức công đoàn tại các doanh nghiệp FDI ngày càng khẳng định vị trí, vai trò của mình.
Trong bảo vệ quyền lợi người lao động, góp phần giải quyết hài hòa giữa công nhân và giới chủ.
Để doanh nghiệp phát triển bền vững.
Thường xuyên động viên cán bộ công đoàn, người lao động và doanh nghiệp luôn luôn ổn định.
Về mặt quan hệ lao động và tạo việc làm ổn định, tăng thu nhập cho người lao động.
Với đặc điểm là tỉnh có nhiều khu công nghiệp, thu hút 1,2 triệu người lao động.
Trong đó 60% là nhập cư.
Mặc dù đã có nhiều cải thiện, nhưng nhìn chung đời sống công nhân trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Vẫn còn nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Do đó, cùng với các cơ quan khác, các cấp công đoàn cần kịp thời nắm bắt tâm tư.
Nguyện vọng của người lao động để phối hợp giải quyết, xây dựng mối quan hệ lao động hài hòa.
Không để xảy ra tranh chấp phức tạp, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.